Đây là thủ đoạn hoàn toàn mới mà các đối tượng đã lợi dụng để lừa đảo, cần phải thực sự cảnh giác.
Tội phạm đã sử dụng tính năng chuyển hướng cuộc gọi của nhà mạng để đánh cắp thông tin mã OTP các dịch vụ của khách hàng.
OTP rất quan trọng khi thực hiện các giao dịch tài khoản. Mọi người phải cẩn trọng khi thực hiện các giao dịch nếu không muốn bị mất tiền.
Cùng với thủ đoạn lừa đảo chuyển cuộc gọi, cũng xuất hiện một số trường hợp lừa đảo thay sim 4G miễn phí.
Thực chất cách thức này cũng nhằm chiếm đoạt tài khoản điện thoại và tiến hành chuyển giao mã OTP và từ đó đánh cắp tài khoản mạng xã hội, tiền trong ví hay tài khoản ngân hàng liên kết với ví điện tử.
Đông đảo cư dân mạng đã chia sẻ các khuyến cáo được đưa ra.
Theo đó, cần phải cảnh giác trước các cuộc gọi, tuyệt đối không thao tác thực hiện mã lệnh sao sao 21 sao số điện thoại thăng.
Khi điện thoại có các dấu hiệu bất thường như không nhận được cuộc gọi đến.
Cần phải lập tức thao tác lệnh ##21# để hủy lệnh chuyển cuộc gọi ngoài ý muốn.
Đồng thời liên hệ với nhà mạng để kiểm tra tình trạng của thuê bao và được tư vấn giải đáp hoặc khuyến nghị cách xử lý.
Ý thức người sử dụng là quan trọng, không tiếp tay cho các đối tượng cũng như không để mình trở thành nạn nhân.
Trước là nhắn tin đã chặn được một phần tin nhắn rác, giờ là cuộc gọi, nhiều người cũng đã rơi vào bẫy lừa đảo.
Nhưng ai đã trở thành nạn nhân nên mạnh dạn thông báo với cơ quan chức năng để tìm ra đối tượng lừa đảo.
Các cơ quan quản lý nhà mạng cần siết chặt hơn vấn đề bảo vệ người dùng, có các biện pháp xử lý các đối tượng lừa đảo nguy hiểm này.
Hiện nhiều hoạt động trao đổi thông tin, công việc, giao dịch tài chính được nhiều người dân thực hiện qua điện thoại di động.
Thì đây cũng trở thành đích nhắm của rất nhiều chiêu trò lừa đảo.
Đơn cử như cách thức lừa bị truy nã, lừa bị vi phạm luật giao thông, lừa bị phạt nguội.
Việc phát hiện và ngăn.
Chặn các cuộc gọi, tin nhắn có nội dung lừa đảo, quấy rối, hù dọa không hề dễ dàng.
Bởi vẫn còn tình trạng sim rác, sim có thông tin không chính chủ dẫn đến cuộc gọi rác, tin nhắn rác vẫn hoành hành.
Điều này cũng gây khó khăn trong việc phát hiện, xử lý các hành vi lừa đảo, quấy rối, hù dọa.
Nhiều ý kiến cư dân mạng đã bày tỏ sự bức xúc trước việc gia tăng các thủ đoạn lừa đảo.
Nhiều cách thức xử lý cũng đã được cư dân mạng chia sẻ.
Giá như có thêm tính năng của tin nhắn SMS, chặn tin nhắn từ người lạ, không có trong danh bạ.
Giống như không cho phép nhận cuộc gọi từ người lạ thì biết bao người đã không bị lừa oan.
Người dân cần tố giác cho loại lừa đảo này, cung cấp thông tin cho cơ quan chức năng.
Nhà mạng không nghe được trao đổi giữa hai bên.
Nhưng hoàn toàn có thể kiểm tra được cuộc gọi từ một số điện thoại đang ở đâu.
Thậm chí có thể kiểm tra hiện tại sóng sim đó ở đâu.
Lợi dụng tính năng chuyển hướng cuộc gọi để đánh cắp mã OTP.
Thủ đoạn mới này đang được các đối tượng lừa đảo thực hiện.
Nâng cao ý thức cảnh giác và không thực hiện các thao tác tiếp tay cho các đối tượng lừa đảo.
Chia sẻ của bạn về vấn đề này như thế nào? Hãy chia sẻ trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.